Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hôm nay ngày 31 tháng 8, tại nhiều trại giam và trại tạm giam trên cả nước đã công bố quyết định đặc xá cho hơn 18.000 phạm nhân năm 2015.
Trong số đó có 2.000 phạm nhân nữ và hàng chục phạm nhân có quốc tịch nước ngoài.
Tại Hà Tĩnh, sáng nay, Công an tỉnh tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá cho 15 phạm nhân chấp hành án tại trại tạm giam Công an tỉnh.
Được đặc xá tha tù trước thời hạn, nhiều phạm nhân đã bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc đối với Đảng, Nhà nước và hứa quyết tâm trở thành công dân có ích cho xã hội.
Còn tại Nghệ An, vào sáng nay, Công an tỉnh tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước cho 33 phạm nhân chấp hành án phạt tù.
Phạm nhân được hưởng đặc xá đợt này đều có quá trình cải tạo tốt, chấp hành nghiêm kỷ luật, nội quy, quy định trong thời gian chấp hành án.
Đây là điều kiện, cơ hội cho các can phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng, sống có ích cho gia đình và xã hội, đồng thời cũng là tiền đề cho các phạm nhân khác phấn đấu lao động cải tạo tốt để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước trong những đợt đặc xá tiếp theo.